Được biết, tùy vào thời gian khác nhau, người nhiễm biến chủng mới Omicron của virus SARS-CoV-2.
Có thể có những biểu hiện khác nhau, đặc biệt là vào ban đêm.
Thế giới đang chờ đợi dữ liệu để đánh giá mối đe dọa của biến thể Omicron.
Với các chỉ số ban đầu rất đáng khích lệ.
Các bác sĩ Nam Phi điều trị cho bệnh nhân bị nhiễm Omicron đã cung cấp những thông tin hữu ích.
Trong đó có một triệu chứng xuất hiện vào ban đêm.
Kể từ khi Tổ chức Thế giới Y tế WHO xếp Omicron vào nhóm biến thể gây lo ngại ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã có phản ứng nhanh chóng và mạnh mẽ như áp dụng lệnh cấm bay từ Nam Phi.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
WHO cho rằng Omicron có nguy cơ tái nhiễm cao, nhưng bằng chứng ban đầu ghi nhận.
Biến thể này có khả năng chỉ gây ra các triệu chứng nhẹ so với biến chủng Delta.
Tuy nhiên, mọi người vẫn phải cảnh giác và phản ứng phù hợp nếu phát hiện ra.
Các dấu hiệu nhiễm biến thể mới.
Chưa có nhiều dữ liệu về các triệu chứng khi mắc biến thể mới.
Nhưng các bác sĩ ở Nam Phi, nơi lần đầu tiên phát hiện ra Omicron, đã cung cấp những thông tin quan trọng.
Bác sĩ đa khoa Uban Pillay liệt kê các biểu hiện bệnh của người nhiễm Omicron như cảm thấy mệt mỏi.
Đau nhức cơ thể, ho sốt.
Một dấu hiệu khác có thể xuất hiện là đổ mồ hôi ban đêm.
Khi đó quần áo, chăn ga của người bệnh bị ướt đẫm dù họ đang ngủ ở nơi thoáng mát.
Mặc dù bằng triệu chứng hiện nay rất hiếm xảy ra, nhưng có một số dấu hiệu đáng khích lệ rằng.
Các loại vaccine hiện tại sẽ cung cấp biện pháp bảo vệ chống lại Omicron.
Đặc biệt, các mũi tiêm tăng cường sẽ bổ sung lớp bảo vệ chống lại COVID-19 và giảm thiểu mức độ nghiêm trọng.
Dữ liệu thực tế từ Israel và Vương quốc Anh chỉ ra, liều tăng cường của một trong những loại vaccine.
Dựa trên công nghệ mRNA được sử dụng rộng rãi làm giảm đáng kể khả năng mắc bệnh SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, mức độ chống lại biến thể Omicron của liều vaccine tăng cường vẫn chưa được xác định.
Theo WHO, tới nay chưa có ca tử vong nào liên quan tới biến thể Omicron.
Tuy nhiên, số ca đang tăng ngày càng nhanh và lan tới gần 50 nước trên thế giới.
Trong ngày 8 tháng 12, hai hãng dược Pfizer và BioNTech cho biết liều ba vaccine của họ.
Có thể vô hiệu hóa biến thể Omicron trong cuộc thử nghiệm.
Với những người tiêm liều thứ ba, lượng kháng thể tăng lên 25 lần.
Tương đương với mức độ mà hai liều vaccine Pfizer-BioNTech mang lại.
Trước khi virus SARS-CoV-2 gốc và các biến thể khác.
Trong khi đó, với người chỉ tiêm hai liều vaccine, lượng kháng thể trung hòa giảm 25 lần.
Trước biến thể Omicron so với phiên bản virus gốc.
Về lý thuyết, điều này cho thấy hai liều vaccine Pfizer có thể không đủ.
Để bảo vệ con người trước biến thể Omicron.
Dù vậy, nhà khoa học trưởng của WHO là bà Soumya Swaminathan cho biết còn sớm để khẳng định việc.
Giảm kháng thể trung hòa có nghĩa là vaccine kém hiệu quả.
WHO sẽ công bố quan điểm về liều vaccine tăng cường trong vài ngày tới đây.
Cùng ngày, WHO cho biết biến thể Omicron đã được ghi nhận tại 57 quốc gia.
Tổ chức Y tế Liên Mỹ PAHO cảnh báo chỉ còn là vấn đề thời gian.
Trước khi biến thể mới này lây lan tới nhiều nước khác.
Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh Sức khỏe đời sống.
Thưa quý vị, thời gian gần đây.
Những tin tức về hiệu quả.
Của các loại vaccine trước biến thể mới Omicron đang được thế giới vô cùng quan tâm.
Một nghiên cứu mới cho thấy hiệu quả bảo vệ của vaccine Pfizer giảm tới 41 lần trước.
Siêu biến thể đột biến Omicron. Giáo sư Alex Sigal, nhà virus học của Viện Nghiên cứu Sức.
Khỏe châu Phi vừa công bố kết quả nghiên cứu của mình về hiệu quả bảo vệ của vaccine Pfizer.
Trước biến thể mới Omicron. Theo đó, biến thể siêu đột biến Omicron có thể trốn tránh vaccine và.
Khiến vaccine này giảm 41 lần hiệu quả bảo vệ.
Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở Nam Phi và được cảnh báo toàn thế giới vào ngày 23 tháng 11.
Các chuyên gia cũng đã chỉ ra những người đã từng nhiễm COVID-19 vẫn có thể tái nhiễm Omicron.
Nhưng giờ đây, các nghiên cứu từ phòng thí nghiệm tiếp tục phát hiện ra vaccine Pfizer không.
Thành công trong việc bảo vệ cơ thể trước biến thể Omicron so với các biến thể khác.
Giáo sư Alex Sigal cho biết có sự sụt giảm rất lớn về các kháng thể trung hòa biến thể Omicron so với.
Các biến thể COVID-19 trước đó. Các kháng thể trung hòa là một yếu tố trong phản ứng miễn dịch của cơ thể.
Có tác dụng ức chế sự xâm nhập của virus. Tuy nhiên, các nhà khoa học tin rằng các loại tế.
Bào miễn dịch khác như tế bào B và tế bào T vẫn được vaccine kích thích và có tác dụng giúp cơ.
Thể chống lại virus corona. Điều này chứng tỏ vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ nhất định.
Thí nghiệm của giáo sư Alex Sigal phân tích mẫu máu của 12 người đã được tiêm vaccine Pfizer-BioNTech.
Các dữ liệu sơ bộ được công bố trên trang web của phòng thí nghiệm và chưa được bình duyệt.
Vị giáo sư cho biết ông sẽ thực hiện thêm các thí nghiệm khác để kiểm chứng kết quả trên.
Kể từ khi được phát hiện, Omicron đã được cảnh báo về khả năng làm gia tăng các ca nhiễm mới.
Omicron đang dần phủ kín bản đồ thế giới với hàng chục quốc gia ghi nhận sự xuất hiện của nó.
Tại Anh, số ca nhiễm Omicron tăng hơn 50% mỗi ngày. Ở Hoa Kỳ đã có ít nhất 16 bang ghi nhận biến thể.
Tổ chức Y tế Thế giới phân loại Omicron là một biến thể đáng lo ngại, nhưng chưa đưa ra bằng.
Chứng chứng minh cần thiết phải có một vaccine chuyên dụng dành cho biến thể siêu đột biến này.
Các hãng vaccine như Moderna, Johnson Johnson và các hãng dược phẩm khác vẫn chưa công bố dữ.
Liệu về hiệu quả bảo vệ trước Omicron. Tất cả các nhà sản xuất, bao gồm cả Pfizer, dự kiến sẽ.
Công bố dữ liệu riêng trong vài tuần tới. Theo tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia hàng.
Đầu về bệnh truyền nhiễm của Hoa Kỳ.
Các bằng chứng sơ bộ chỉ ra rằng biến thể Omicron có mức độ lây nhiễm cao hơn nhưng ít nghiêm trọng.
Hơn. Ông cho biết Hoa Kỳ đang thực hiện các thử nghiệm để xác định khả năng bảo vệ của các loại.
Vaccine hiện tại trong việc chống lại biến thể mới và hy vọng sẽ có kết quả vào tuần tới.
Ông Umer Raffat, một nhà phân tích của Evercore ISI, cảnh báo không nên bận tâm quá lớn tới một.
Nghiên cứu duy nhất bởi đã có sự khác biệt đáng kể trong việc đo lường sự suy giảm nồng độ kháng thể.
Ở các nghiên cứu trước đây trong phòng thí nghiệm. Chúng ta hãy đợi các nghiên cứu bổ sung để có.
Cái nhìn tổng quan nhất, ông nói. Trước sự xuất hiện của biến thể mới Omicron,
CEO Pfizer đã có những chia sẻ trong cuộc phỏng vấn tại hội nghị thượng đỉnh Hội đồng.
CEO rằng tôi không nghĩ có biến thể lây lan nhanh là một tin tốt. Lây lan nhanh có nghĩa là nó sẽ.
Có ở hàng tỷ người và một đột biến khác có thể xảy ra. Không ai muốn điều đó. Cố vấn y tế chính của.
Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci cho hay, các báo cáo cuối tuần qua từ Nam Phi cho thấy Omicron không.
Nghiêm trọng như lo ngại ban đầu. Ông đồng thời lưu ý rằng cần thêm dữ liệu để đánh giá đầy đủ rủi ro.
Do biến thể Omicron gây ra. Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi công bố báo cáo ngày 4 tháng 12 lưu ý.
Rằng hầu hết bệnh nhân nhiễm biến thể SARS-CoV-2 mới nhập viện ở Pretoria không cần oxy bổ sung.
Báo cáo cũng cho hay nhiều bệnh nhân nhập viện vì các lý do y tế khác và sau đó được phát hiện mắc COVID-19.
CEO Bourla cảnh báo rất khó để đưa ra kết luận chính xác về làn sóng lây nhiễm ở Nam Phi vào.
Thời điểm hiện tại, 95% người Nam Phi trên 60 tuổi và những người trẻ hơn thường mắc COVID-19 nhẹ hơn.
Tuy nhiên, nhiều người ở Nam Phi cũng dương tính với HIV, điều có thể dẫn tới mắc COVID-19 nặng hơn.
CEO Pfizer dự kiến số ca nhiễm Omicron được xác nhận sẽ tăng từ hàng chục lên hàng triệu.
Trong vài tuần tới, chúng ta sẽ hiểu rõ về ý nghĩa chính xác của nó với.
Biểu hiện lâm sàng trước khi hết năm, ông nói. Theo CEO Bourla, Pfizer có thể phát triển một loại.
Vaccine chuyên biệt với Omicron vào tháng 3 năm 2022, nhưng vẫn chưa rõ liệu có cần thiết phải.
Tiêm một mũi mới hay không. Cần vài tuần để xác định các vaccine hiện hành có cung cấp đầy đủ.
Khả năng bảo vệ chống lại biến thể này hay không. Ông cũng chia sẻ rằng Pfizer tự tin thuốc kháng.
Virus Paxlovid dạng uống của hãng sẽ chống lại Omicron và mọi biến thể khác đã xuất hiện tới thời điểm.
Hiện tại. Thuốc điều trị COVID-19 của Pfizer ức chế một loại enzyme mà virus SARS-CoV-2 cần.
Để tái tạo, được gọi là protease. Đến nay, hầu hết đột biến của virus đều xảy ra trên protein.
Gai, cơ chế mà virus dùng để gắn vào tế bào người, ông Bourla nói. Theo ông, vaccine và phương.
Pháp điều trị bằng kháng thể nhắm vào protein gai có thể cần cập nhật khi các đột biến xảy ra.
Trên phần đó của virus. Tuy nhiên, virus khó có thể đột biến theo cách để sống mà không có.
Enzyme protease mà Paxlovid nhắm đến. Ông chỉ ra, rất khó để virus tạo ra một chủng virus có thể.
Sống mà không có protease này. Nó không phải là không thể mà là rất khó, ông nói.
CEO Bourla không cho rằng sẽ sớm kết thúc đại dịch COVID-19, nhưng xã hội sẽ bắt đầu xem lại.
Virus này giống như cảm cúm và các phương pháp điều trị COVID-19 mạnh hơn sẽ được đưa ra thị trường.
Ông cũng đồng thời lưu ý rằng xã hội sẽ không bao giờ đạt được 100% tiêm chủng.
Đó là lý do cần đến các phương pháp điều trị, nhưng chúng ta có thể sống cuộc sống bình thường.
Cuộc sống bình thường có nghĩa là bạn có thể đến nhà hàng và không cần phải đeo khẩu trang và khó.
Thở hàng ngày, ông nói. Ông Bourla mong đợi năm sau bình thường hơn với việc vắng bóng một biến thể.
Có thể thay đổi mọi thứ. Tôi nghĩ rằng chúng ta ở trong xu hướng tốt vào giữa năm sau khi kiểm soát.
Mọi thứ, ông nói thêm. WHO nói rằng Omicron dường như không nghiêm trọng hơn các biến chủng trước đó.
Và không có dấu hiệu nào cho thấy nó né hoàn toàn được vaccine. Dữ liệu sơ bộ không cho thấy biến.
Chủng này nghiêm trọng hơn. Thực tế, xu hướng còn cho thấy điều ngược lại. Michael Ryan, giám đốc đáp.
Ứng khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết trong cuộc phỏng vấn hôm 7 tháng 12 tại Geneva.
Thụy Sĩ. Tuy nhiên, ông nhấn mạnh đây mới là những dữ liệu ban đầu và cần phải nghiên cứu thêm.
Về Omicron trước khi đưa ra kết luận chắc chắn. Ryan thừa nhận có khả năng các loại vaccine hiện.
Này có thể kém hiệu quả hơn với biến chủng Omicron, vốn có hơn 30 đột biến trên protein gai, nhưng không.
Có dấu hiệu nào cho thấy Omicron hoàn toàn né được hiệu quả bảo vệ từ vaccine. Chúng ta có những loài.
Vaccine đã chứng minh được hiệu quả chống lại tất cả biến chủng, ngăn ca bệnh nặng và nhập viện.
Ông cho hay, dẫn dữ liệu sơ bộ từ Nam Phi cho thấy vaccine ít nhất đang duy trì khả năng bảo vệ.
Quan chức WHO cũng nhấn mạnh rằng trong cuộc chiến chống lại tất cả các biến chủng.
Vũ khí tốt nhất chúng ta có ngay bây giờ là tiêm phòng.
2 tuần sau khi được WHO liệt vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Omicron đã xuất hiện ở 50 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới. Dữ liệu ban đầu từ các nhà nghiên.
Cứu Nam Phi chỉ ra Omicron có khả năng lây nhiễm cao hơn các biến chủng trước đó.
Nhưng Ryan cho biết đây không phải là bất ngờ.
Khi bất kỳ biến chủng nào mới xuất hiện, nó sẽ có xu hướng dễ lây lan hơn bởi nó phải cạnh tranh với.
Các biến chủng trước, ông nói. Ryan dự báo Omicron sẽ dần thay thế Delta để trở thành chủng trội.
Ông chỉ ra Omicron hiện lây lan đặc biệt nhanh ở Nam Phi, nơi Delta đã suy yếu và có thể chủng mới.
Đang khai thác lỗ hổng trong chuỗi lây nhiễm của Delta. Có một số bằng chứng cho thấy người từng.
Mắc COVID-19 có khả năng nhiễm Omicron cao hơn so với các sóng lây nhiễm hoặc biến chủng trước.
Nhưng chúng tôi không quá quan tâm liệu một người có bị nhiễm Omicron khi từng mắc COVID-19 trước.
Đó hay không, mà là ca nhiễm nặng hay nhẹ hơn, Ryan cho hay.
Theo ông, các loại vaccine COVID-19 hiện nay nhằm ngăn bệnh diễn tiến nghiêm trọng, không phải bảo vệ.
Khỏi lây nhiễm, nên từng người mắc COVID-19 bị nhiễm Omicron với triệu chứng nhẹ hoặc không triệu chứng sẽ ít được quan tâm hơn.
Tuy nhiên, Ryan nhấn mạnh biến chủng mới nào cũng vẫn là COVID-19, nên biện pháp đối đầu không thay đổi, trong đó có tiêm chủng, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Virus không thay đổi bản chất, nó có thể lây lan mạnh hơn nhưng không thay đổi hoàn toàn cuộc chơi, quy tắc vẫn vậy, ông lưu ý.
Biến chủng Omicron được phát hiện đầu tiên tại Botswana vào ngày 11 tháng 11 và được Nam Phi báo cáo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm 24 tháng 11.
Các nhà khoa học trên khắp thế giới đang nỗ lực chạy đua với thời gian để giải mã về mức độ nguy hiểm của biến chủng này.
Kết quả có thể được công bố trong vài ngày hoặc một tuần tới, theo Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm Quốc gia Mỹ.
những thông tin mới nhất về biến thể này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo
Hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.